Qua cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Đắk Lắk đã liên tiếp triệt phá các nhóm tín dụng đen cho vay nặng lãi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Hầu hết các đối tượng trong các đường dây này đều từ các tỉnh phía Bắc vào tỉnh Đắk Lắk để hoạt động.
Ngày 27 tháng 12, nhóm cho vay nặng lãi do đối tượng Doãn Công Tùng sinh năm 1988 tại Hà Nội cầm đầu vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk thuê trọ để hoạt động tín dụng đen đã bị cơ quan cảnh sát điều tra triệt phá.
Kể từ tháng 10 năm 2018 đến nay, nhóm đối tượng này đã cho vay trên 100 người dân với tổng số tiền trên 550 triệu đồng với mức lãi suất 10.000 đồng một triệu một ngày.
Ngoài việc cho vay lãi suất cao ở thành phố Buôn Ma Thuột, nhóm này còn cho vay ở một số huyện như Buôn Đôn, Krông Pắc, Krông Búc, Krông Năng của tỉnh Đắk Lắk.
Khi có người gọi điện đến thì đây các em đây thì sẽ đến nhà để xem qua là nhà cửa, mấy cả để biết nhà, để cho tiện việc đi thu. Các khách vay ấy, thì là người ta thế chấp là cái sổ hộ khẩu với anh. Các đối tượng cho người dân vay với lãi suất rất là cao, lãi suất từ 4 đến 10.000 đồng trên 1 triệu trên một ngày.
ngoài việc cho vay lãi suất cao ở thành phố buôn ma thuột nhóm đối tượng này còn cho vay ở một số huyện như buôn đôn crong bắc crong năng của tỉnh đắk lắc
Trước đó vào ngày 20 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng đã triệt phá một nhóm tín dụng đen cho vay tới hơn 1.000 người với tổng số tiền lên đến hơn 6 tỷ đồng.
Hiện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk có khoảng hơn 20 nhóm cho vay nặng lãi.
Cơ quan điều tra công an tỉnh đang tích cực đấu tranh, triệt phá nhằm chấm dứt tình trạng này trên địa bàn.